Dù đã thông báo rộng rãi mời thầu, nhưng 2 năm qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vẫn không nhận được bất kỳ hồ sơ dự thầu cung cấp vaccine phòng bệnh dại nào.
Để có vaccine phục vụ người dân trong và ngoài địa phương, trung tâm đã phải đi mua nợ từ doanh nghiệp.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế từ đầu năm đến nay.
Trung tâm đã phải đi mua nợ hơn 3.200 liều vaccine phòng bệnh dại để tiêm cho người dân có nhu cầu.
Mặc dù trung tâm đã hai lần ra thông báo mời thầu cung cấp vaccine phòng bệnh dại cho năm 2021.
Nhưng đến nay vẫn không có đơn vị nào nộp hồ sơ dự thầu.
Tình trạng doanh nghiệp không mặn mà với gói thầu cung cấp vaccine phòng bệnh dại đã kéo dài nhiều năm qua.
Để khắc phục tình trạng này, trung tâm đã có văn bản gửi Sở Y tế tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế để xin điều chỉnh từ phương án đấu thầu sang chỉ định thầu.
Bởi theo trung tâm, cả nước chỉ có một đơn vị được phép nhập, phân phối loại vaccine phòng bệnh dại này.
Vì thế nếu có đấu thầu thì cũng chỉ mang tính hình thức.